Trong những năm qua, được sự quan tâm đặc biệt của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, của lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã được xây dựng cơ sở vật chất.
Từ công an tỉnh đến công an cấp huyện, cấp xã.
Đã đầu tư xây dựng hơn 10 công trình trụ sở làm việc với tổng kinh phí hàng nghìn tỷ đồng.
Trong đó có công trình trụ sở làm việc công an huyện Côn Đảo.
Với tổng mức đầu tư 87,9 tỷ đồng từ nguồn vốn Bộ Công an.
Ngày 16 tháng 10 năm 2021, tại huyện Côn Đảo.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức lễ khởi công xây dựng trụ sở công an huyện Côn Đảo.
Với sự nỗ lực của công an huyện Côn Đảo và các đơn vị chức năng.
Sau 2 năm rưỡi thi công, công trình đã hoàn thành vượt tiến độ 30 ngày.
Việc khánh thành đưa vào sử dụng công trình trụ sở công an huyện.
Đảm bảo điều kiện làm việc, ăn ở và sinh hoạt, đảm bảo điều kiện làm việc.
Luyện tập, huấn luyện ứng trực và ăn ở sinh hoạt cho gần 120 cán bộ chiến sĩ đến năm 2025.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Đại tá Bùi Văn Thảo, Giám đốc Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trân trọng cảm ơn sự quan tâm tạo điều kiện của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Các sở ban ngành và lãnh đạo tỉnh đề nghị đơn vị thụ hưởng là công an huyện Côn Đảo.
Sau khi tiếp nhận bàn giao công trình trụ sở làm việc, tăng cường công tác quản lý.
Sử dụng công trình một cách hiệu quả đúng quy định, phát huy tối đa công năng sử dụng.
Để nâng cao hiệu quả, chất lượng công tác của lực lượng công an huyện Côn Đảo.
Đảm bảo tốt tình hình an ninh trực tự trên địa bàn, tạo điều kiện thuận lợi.
Để đóng góp tích cực vào sự nghiệp phát triển kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Trong thời gian qua, Công an tp Hcm đã triệt phá nhiều băng nhóm tội phạm nguy hiểm.
Tỷ lệ khám phá các vụ án từ rất nghiêm trọng trở lên đạt trên 90%.
Khám phá nhanh các vụ án đặc biệt nghiêm trọng được dư luận quan tâm.
Góp phần đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Về tình hình kết quả công tác.
Năm 2023 và quý 1 năm 2024, Công an tp Hcm và các lực lượng nòng cốt.
Đã triển khai nhiều kế hoạch biện pháp nhằm kiềm chế kéo giảm tình hình hoạt động.
Và nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong năm 2023, Công an tp Hcm đã điều tra khám phá 3.800 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt gần 6.200 đối tượng, đấu tranh làm tan rã gần 70 băng nhóm tội phạm.
Bắt hơn 281 đối tượng.
Quý 1 năm 2024, lực lượng đã khám phá hơn 860 vụ.
Bắt hơn 1.500 đối tượng.
Công an thành phố quyết tâm khám phá 100% vụ án cướp, cướp giật, khám phá trên 75% án trộm cắp.
Xác định rõ quan điểm kéo giảm tội phạm đường phố là mục tiêu quan trọng.
Quán triệt với khẩu hiệu quyết tâm một vụ cướp giật tài sản là một vụ trọng án.
Vì vậy, trong quý 1 năm 2024, tội phạm đường phố giảm 99 vụ so với cùng kỳ.
Thành phố Hồ Chí Minh xảy ra 695 vụ, đã điều tra khám phá 495 vụ, gần 72.
Qua đó góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn và đem lại niềm tin trong quần chúng nhân dân.
Trên cái tuyến đường này thì gần như là khách nước ngoài rất là nhiều.
Hồi xưa thì cũng hay bị giật điện thoại hay là này kia, gần như hiện nay không còn cái vấn đề đó xảy ra nữa.
Vấn đề cướp giật nó giảm đi vô cùng rõ rệt.
Mà gây đến sự mà người dân người ta rất là đồng tình và người ta rất là phấn khởi.
Đây là một điểm nổi bật là năm 2023.
Là đánh dấu là nó giảm rõ rệt cái tình trạng là cướp giật trên đường phố.
Nếu mà mọi người nói đi đến hai cái đô thị đặc biệt của Việt Nam đó.
Là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh thì riêng về cái cướp giật thì Thành phố Hồ Chí Minh nó nhiều hơn, nó phức tạp hơn.
Thì chúng ta đã đánh vô chỗ này, tập trung vô chỗ này.
Chỉ đạo tổ chức thực hiện và nó đem lại một cách giảm đáng kể.
Và đây tạo lại một cái niềm tin, niềm phấn khởi của người dân thành phố.
Và khách du lịch họ đến.
Thì họ cũng tự hào là an toàn đến thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng đề nghị các sở ban ngành, các tổ chức chính trị.
Đoàn thể và chính quyền địa phương, đặc biệt là các lực lượng nòng cốt.
Trong công tác phòng chống tội phạm, cần tập trung nhận diện sớm những nguy cơ thách thức.
Đồng thời các lực lượng cần chú động xây dựng khả năng ứng phó an toàn.
Linh hoạt, kịp thời, tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp.
Triển khai phương án kế hoạch phòng ngừa, xử lý hiệu quả ngăn chặn từ đầu.
Và ngay từ cơ sở tình huống phát sinh trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiếp tục phát huy vai trò của các lực lượng nòng cốt trong công tác đấu tranh các loại tội phạm ở các cấp.
Đặc biệt là địa bàn cấp xã, chú trọng các giải pháp phòng ngừa xã hội.
Để hạn chế nguyên nhân điều kiện làm phát sinh tội phạm hình sự.
Nâng cao hiệu quả thực hiện các mặt công tác nghiệp vụ của các lực lượng chức năng.
Gắn với đẩy mạnh tấn công trấn áp các loại tội phạm theo chuyên đề.
Tuyến địa bàn lĩnh vực, hệ loại đối tượng, không để tội phạm hoạt động gây bức xúc dư luận xã hội.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo sát sao của Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Ban chỉ đạo 138 thành phố. Với ý chí quyết tâm của hệ thống chính trị.
Và sự ủng hộ mạnh mẽ của mọi tầng lớp nhân dân.
Công tác tổ chức các hoạt động bóc xóa quảng cáo sai quy định trên địa bàn.
Đã đạt được những kết quả quan trọng, góp phần kéo giảm tội phạm.
Đảm bảo trực tự an toàn xã hội cho thành phố.
Tình trạng tạt chất bẩn và gọi điện đe dọa, khủng bố liên quan tính dụng đen.
Đã gần như không còn xuất hiện trên địa bàn thành phố.
Nạn quảng cáo bẩn dần được đẩy lùi, trả lại bộ mặt đô thị khang trang, văn minh, sạch đẹp.
Năm đã đi qua, những người lính của sư đoàn 7 quân đoàn 4, quân đoàn nhận.
Nhiệm vụ phá vỡ phòng tuyến Xuân Lộc năm 1975, nay đều đã ở độ tuổi từ 70 đến hơn 90.
Phóng viên đã rất may mắn được đi cùng một số nhân chứng lịch sử tới thăm lại chiến trường năm xưa.
Những câu chuyện xưa về một thời chiến tranh ác liệt đã đưa đoàn về tới chiến trường Xuân Lộc lúc nào không hay.

Cháu đã lên Điện Biên, cháu đã lên đồi A1 rồi ạ. Cháu biết là ở trên đồi A1 này chết rất nhiều, bị thương rất nhiều.
Cháu rất muốn là thắp một nén hương cho các liệt sĩ.
Nhưng mà trên đồi A1 ấy không có miếu, không có miếu thờ, không có bát hương, không biết là cắm hương ở đâu.
Thì tôi nói các cháu yên tâm.
Khi nếu đã lên đồi A1 thì các cháu cứ thắp hương đi.
Và cắm xuống đất chỗ mình đứng ý, chỗ ấy nhất định có một liệt sĩ.
Bất kỳ chỗ nào ở trên đồi E14 là có một liệt sĩ.
Chắc thật, sự thật là các liệt sĩ đã hy sinh tuổi trẻ của mình.
Một cách oanh liệt như thế, một cách thầm lặng như thế.
Các cán bộ và chiến sĩ công an bây giờ là thuộc những cái thế hệ nối tiếp.
Các chiến sĩ chống Pháp, các chiến sĩ Điện Biên trong thời bình.
Những người hy sinh vì dân, vì nước.
Nhiều nhất có lẽ là lực lượng công an nhân dân.
Đã chống lại tất cả những tội phạm như thế này.
Đã thức những đêm trắng như thế nào.
Đã ăn núi ngủ rừng như thế nào.
Để bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Các liệt sĩ ở Điện Biên.
Những người bị thương để để lại một phần máu thịt của mình tại Điện Biên.
Đều hài lòng với những gì mà lực lượng công an nhân dân đã làm và đang làm.
họ có quyền tự hào
Họ có quyền tự hào, họ nối tiếp cả.
Truyền thống.

70 năm trôi qua.
Lý tưởng của những người chiến sĩ Điện Biên.
Vẫn tiếp tục chảy trong huyết quản của mỗi thế hệ tiếp nối.
Núi sông bừng lên.
Cánh đồng Mường Thanh giờ phủ một màu xanh của sức sống.
Màu của hy vọng về một đất nước anh dũng và bất khuất.
Từ Điện Biên, nơi mỗi tấc đất có một người nằm xuống.
Việt Nam hôm nay đã sẵn sàng cho một thời đại của phát triển giàu mạnh và hùng cường.
Thưa quý vị, ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975.
Là mốc son trói lọi trong lịch sử tự hào của dân tộc Việt Nam.
Tinh thần của những ngày tháng lịch sử ấy vẫn vang vọng cho đến ngày nay.
Chương trình nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay, dưới góc nhìn của một số kiều bào.
Sẽ minh chứng cho tinh thần bất diệt đó với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Lá cờ của quân giải phóng tung bay trên nóc Dinh Độc Lập.
Đánh dấu sự sụp đổ hoàn toàn của đế quốc Mỹ và chính quyền tay sai ở miền Nam Việt Nam.
Chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng, non sông Việt Nam thống nhất.
Có được chiến thắng vĩ đại này là do dân tộc Việt Nam đã phát huy sức mạnh tổng hợp khối đại đoàn kết.
Sức mạnh dân tộc và sức mạnh thời đại, dưới sự lãnh đạo đúng đắn, sáng suốt của Đảng.
Nhân dân Việt Nam cũng nhận được sự ủng hộ quý báu kịp thời của bạn bè, đồng chí và nhân dân tiến bộ trên toàn thế giới.
Những yếu tố đó đã hợp sức làm nên sức mạnh vĩ đại, sức mạnh Việt Nam.
Từ những thành quả to lớn của cách mạng, của chiến thắng 30 tháng 4.
Hôm nay, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta đang ra sức thi đua phát triển kinh tế.
Củng cố quốc phòng, ổn định an ninh, xây dựng đời sống mới văn minh thịnh vượng.
Từng bước nâng cao vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, chiến thắng 30 tháng 4 là một mốc son trói lọi trong lịch sử dựng nước, giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Tuy nhiên, càng đến gần ngày lễ kỷ niệm giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước, trên diễn đàn mạng xã hội vẫn xuất hiện đâu đó những bài viết của các đối tượng có góc nhìn thù địch.
Na ná giống nhau về nội dung như là phủ nhận thành quả chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử, phủ nhận vai trò của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những bài viết kiểu này không chỉ mang luận điệu xuyên tạc lịch sử, bôi nhọ lãnh tụ.
Mà còn thể hiện sự vô ơn đối với các thế hệ cha ông đã đổ máu xương để giành độc lập tự do cho dân tộc.
Trên thực tế, những luận điệu này đã trở nên quá cũ và không thể lừa phỉnh được bất kỳ ai.
Bởi hiện nay, chính những Việt kiều sống tại Mỹ đã quá ngán ngẩm với những lời xảo ngôn và chiêu trò bôi lem.
Mà mục đích phía sau lại là lợi ích cá nhân và ý đồ chống phá khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nhà báo Etcetera Nguyễn, tên đầy đủ Nguyễn Quang Trường, đã từng có thời gian chống cộng cực đoan tại Mỹ.
Sau lần về Việt Nam, anh đã thay đổi suy nghĩ và cách nhìn về Việt Nam.
Từ những quan sát, chiêm nghiệm khi được thăm tác nghiệp tại Trường Sa.
Vậy nên anh.
Không lạ gì với quy luật bôi lem, xuyên tạc, thù địch của một số phần tử cực đoan.
Đang sinh sống tại Mỹ, Australia, Canada dưới vỏ bọc Việt Tân.
Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, Việt Nam Quốc dân Đảng.
Cứ mỗi đến dịp mà 30 tháng 4 thì cộng đồng người Việt Nam ở Việt.
Ở miền Nam California, ở miền Bắc, ở thành phố San Jose.
Và tôi biết ở một số nơi có một cộng đồng Việt Nam lớn như ở bên Úc, bên Canada.
Thì họ thống nhất với nhau cái danh xưng nó gọi là tháng Tư đen, tháng Tư đen, Black April.
Tức là ở những cái nơi mà công cộng thì họ tổ chức những cái hình ảnh, những câu chuyện.
Họ lấy ra những cái thời điểm lịch sử Việt Nam, những cái câu chuyện mà dưới cái góc nhìn của họ.
Mà cho rằng là Cộng sản Việt Nam là như thế này thế kia.
Và năm nào họ cũng làm như vậy và họ treo cái cờ vàng ba sọc đỏ ở khắp các cộng đồng.
Họ tổ chức, họ tuyên truyền, họ giáo dục cho các thế hệ trẻ lớn lên ở trong cộng đồng.
Không hiểu biết về lịch sử hoặc là hiểu biết một cách không đầy đủ những cái điều đó.
Và tất cả những cái hình thức đó thì đằng sau đó họ vận động những cái cuộc quyên góp tiền bạc.
Sau nhiều lần về Việt Nam, chứng kiến những thành quả của cách mạng đem lại.
Nhà báo Etcetera Nguyễn đã lập ra tuần báo Việt Weekly dành cho cộng đồng người Việt.
Và nay là chủ nhiệm kiêm phóng viên kênh Việt Nam Today TV.
Với mong muốn đi tìm sự thật ở Việt Nam và truyền tải những thông tin chân thực, khách quan về tình hình trong nước.
Ra với cộng đồng người Việt ở hải ngoại.
Tôi có nhiều người bạn đã có thời gian là cũng cực đoan lắm.
Họ không phải là những người trong tổ chức chính trị đâu.
Họ cực đoan trong cái hình ảnh, cái câu chuyện mà họ biết được ở.

nhưng họ về việt nam thì họ đều biết được
Họ đã thấy được một cái thực tế khác.
Do đó là để mà sống ở Việt Nam, để trở về Việt Nam sau 50 năm, 49 năm.
Thì tôi thấy là nếu trước đây mà khó đi để khó trở về.
Thì bây giờ thì đi để trở về là cái thời điểm phù hợp nhất.
Những thành tựu to lớn và có ý nghĩa lịch sử, kết tinh sức sáng tạo của Đảng và nhân dân ta.
Khẳng định con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của nước ta là phù hợp với thực tiễn Việt Nam và xu thế phát triển của thời đại.
Khẳng định sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng là nhân tố hàng đầu quyết định thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Những thành tựu trên đã bác bỏ sự vu cáo bịa đặt, hòng chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc.
Cố tình phủ nhận những thành quả cách mạng mà Đảng và nhân dân ta đã đạt được.
Không chỉ nhà báo Etcetera Nguyễn, hiện nay có rất nhiều kiều bào tại khắp Nam Châu đã lựa chọn trở về Việt Nam.
Để không chỉ thăm thân mà còn xây dựng và phát triển sự nghiệp.
Hình ảnh một Việt Nam thân thiện, phát triển.
Cũng từ đó được các kiều bào ta giới thiệu tới bạn bè khắp Nam Châu trên toàn thế giới.
Những kiều bào này sinh sống ở khắp Nam Châu, nay có dịp trở lại quê hương đã không khỏi xúc động.
Bởi trong số họ, không ít người đã rời xa quê hương hơn 50 năm, nay mới được trở về.
Tôi thật sự tự hào và xúc động bởi vì là tôi đã được nghe và được đến đền Hùng từ cách đây hơn 50 năm rồi.
từ thời tôi còn học cấp hai
Bây giờ tôi thấy là sự thay da đổi thịt của đất nước.
rất là tốt
Rất là mạnh mẽ.
Và đây là niềm tự hào của dân tộc mình.
Và thật sự là những người con sống ở xa quê nhà cũng rất là mong muốn đem một tâm trí và tâm lực của mình.
Để làm sao giúp cho đất nước mình ngày càng vững mạnh hơn.
Và để cho những đồng bào của mình ở nhà có thể phát triển được nhiều hơn nữa.
Cái chuyến đi về Việt Nam này thì thực ra là em cảm thấy rất xúc động.
Và em rất là có cái cảm hứng để quay trở về Việt Nam xây dựng đất nước sau nhiều năm sinh sống.
Và làm việc tại nước ngoài.
Còn với anh Lê Hồng Quân, Việt kiều Angola, anh đã trở về với nhiều ý tưởng đưa các thương hiệu sản phẩm nông nghiệp trong nước ra thị trường thế giới.
Sau nhiều năm nỗ lực, hiện anh đã đưa được hàng chục sản phẩm thương hiệu lên các kệ hàng siêu thị tại nhiều nước trên toàn cầu.
Anh cũng vận động được hàng trăm kiều bào xây dựng quỹ vì Trường Sa thân yêu nhằm tuyên truyền vận động cả nước hướng về Trường Sa.
nâng cao hơn nữa nhận thức của các tốc các ngành các địa phương và nhân dân việt nam
Ngành, các địa phương và nhân dân trong và ngoài nước về vị trí vai trò của biển đảo với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây là cái thời điểm mà chúng ta càng phải khắc cốt ghi tâm một điều là để mà có cái hòa bình ngày nay để chúng ta tự do đi phát triển kinh doanh này.
Tự do đi làm những việc mà mình muốn này, tự do lao động, tự do cuộc sống thì đúng là nó là xương máu của rất nhiều con người.
Nối tiếp các thế hệ đi trước, Nguyễn Mạnh Hưng, Việt kiều Mỹ, dù tuổi đời rất trẻ lại là thế hệ sinh ra trên đất nước Mỹ.
Chưa nói sõi được tiếng Việt nhưng lại yêu các bài hát Việt Nam và mong muốn được trở về để được hát, để lấy cảm hứng trở thành ca sĩ hát tiếng Việt Nam.
Hồi mới về chưa quen nhưng mà bây giờ thì bắt đầu quen rồi. Nên là em thấy bắt đầu hòa nhập với cuộc sống Việt Nam.
Kiều bào mang về đất nước đó là gì? Đó là cái vị thế của kiều bào ở nước ngoài.
Đó là cái giá trị của cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Đó là gì? Đó là cái hình ảnh văn hóa con người.
Ta đã có hai nước thừa nhận cộng đồng người Việt là cộng đồng dân tộc thiểu số.
Chúng ta đã có khu phố Việt đầu tiên trên thế giới ở Thái Lan đã được chính thức thừa nhận.
Tất cả cái đó chúng tôi nghĩ là đó là những cái việc làm thiết thực nhất mà cái con dân đất Việt ở nước ngoài dâng lên các vua Hùng.
Kiều bào là trí thức, doanh nhân hay các bạn trẻ đều là những nguồn lực đáng trân trọng.
Và họ chính là những đại sứ đang ngày ngày quảng bá hình ảnh một Việt Nam thân thiện, phát triển ra với bạn bè quốc tế.
Phải khẳng định một lần nữa, kiều bào là một bộ phận không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Dù các thế lực thù địch có lu loa kích động, chống phá bằng nhiều thủ đoạn.
Nhưng những thông tin đó không chỉ trở nên lạc lõng.
Mà đã trở thành lố bịch bởi không chỉ kiều bào không tin theo mà chính họ cũng đang phản bác những thông tin đó bằng chính hành động của mình.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây.
Chỉ trong 6 ngày đã có 286 phản ánh trường hợp lừa đảo do người dùng Internet tại Việt Nam.
Thông báo qua hệ thống, cần nhận diện website giả mạo, tránh để tiền mất tật mang.
Các siêu thị hiện đẩy mạnh kinh doanh thực phẩm chế biến sẵn với nhiều món ăn đa dạng trong và ngoài nước, thu hút du khách dịp lễ.
Những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, theo Tổng cục Thống kê ngày 29 tháng 4 cho biết, giá xăng dầu tăng theo giá nhiên liệu thế giới là nguyên nhân chính làm chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 4 năm 2024 tăng 0,07% so với tháng trước, tăng 4,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Như vậy, bình quân 4 tháng đầu năm 2024, CPI tăng 3,93% so với cùng kỳ năm 2023. Nhìn chung, tình hình thị trường chưa có biểu hiện sôi động. Trong 11 nhóm hàng hóa thì 8 nhóm hàng tăng giá và 3 nhóm hàng giảm giá so với tháng trước.
Cụ thể, chỉ số nhóm đồ uống và thuốc lá tăng 0,09% do nhu cầu tiêu dùng đồ uống giải khát tăng. Chỉ số giá nhóm may mặc, mũ nón và giày dép cũng tăng 0,12% do nhu cầu tiêu dùng tăng.
Nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 0,21%, tác động làm CPI chung tăng 0,04%, chủ yếu do nhu cầu sử dụng điện tăng khi thời tiết nắng nóng. Trong khi đó, giá dầu hỏa tăng 1,35% do ảnh hưởng của các đợt điều chỉnh giá trong tháng.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp EEP tháng 4 năm 2024 ước tính tăng 0,8% so với tháng trước.
Và tăng 6,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó ngành chế biến chế tạo tăng 7% so với cùng kỳ năm ngoái, sản xuất và phân phối điện tăng 11,3%, cung cấp nước, hoạt động quản lý và xử lý rác thải, nước thải tăng 6,6.
Riêng ngành khai thác khoáng thì giảm 6,8%. Tính chung 4 tháng đầu năm 2024, EIP ước tính tăng là 6% so với cùng kỳ năm 2023.
Một số địa phương có chỉ số IIP đạt mức tăng khá do ngành công nghiệp chế biến chế tạo, ngành sản xuất và phân phối điện tăng cao.
Ở chiều ngược lại thì một số địa phương có chỉ số IIP tăng thấp hoặc giảm do ngành công nghiệp chế biến chế tạo, ngành khai khoáng và ngành sản xuất phân phối điện tăng thấp hoặc giảm.
Trong những ngày cuối tháng 4 năm 2024 thì thời tiết nắng nóng gay gắt diễn ra ở cả ba miền đã làm tiêu thụ điện toàn quốc tăng cao kỷ lục.
Theo số liệu từ Trung tâm Điều độ Hệ thống điện Quốc gia, cả công suất cực đại và sản xuất lượng điện tiêu thụ điện ngày trên quy mô toàn quốc đã tăng cao so với con số đạt kỷ lục mới của hệ thống điện quốc gia.
Để chủ động trong việc đảm bảo cung ứng điện cho hệ thống điện quốc gia, đặc biệt tại khu vực miền Bắc trong các tháng cao điểm mùa khô năm 2000.
EVN đã lập tức tiến hành điều hành hệ thống điện và thị trường điện tối ưu, xây dựng các kịch bản cung ứng điện.
Cập nhật các yếu tố về sản xuất điện, nhu cầu phụ tải, diễn biến thủy văn để chủ động lập, điều chỉnh kế hoạch vận hành hệ thống điện.
Đồng thời huy động tối ưu các nguồn điện kết hợp tăng cường truyền tải tối đa từ miền Trung ra Bắc và điều tiết giữ nước các hồ thủy điện ở mức nước cao để chuẩn bị cung ứng điện cho cả mùa khô trong năm nay. Sơ đồ phía trên anh
Thưa quý vị.
Theo Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông, lợi dụng lòng tin của người dân vào chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Một số đối tượng đã giả danh là người của cơ quan Bảo hiểm xã hội Việt Nam nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân khi làm các thủ tục liên quan đến bảo hiểm xã hội cũng như là bảo hiểm y tế.
Người dân khi thực hiện các thủ tục hành chính về bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế thì cần nâng cao cảnh giác hơn nữa để phòng tránh bị đối tượng xấu lợi dụng và lừa đảo.
Bên cạnh đó, cần tăng cường trau dồi kiến thức về pháp luật, chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm tự nguyện, bảo hiểm y tế, thường xuyên theo dõi các thông báo của cơ quan chức năng về phương thức thủ đoạn phạm tội lừa đảo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Trường hợp khi thực hiện các thủ tục hành chính của ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam, nếu có vướng mắc thì liên hệ trực tiếp với cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ.
Đồng thời liên hệ Trung tâm Dịch vụ hỗ trợ chăm sóc khách hàng qua hotline 1900 9068 hoặc số điện thoại 0243 789 9999 trong giờ hành chính để được hỗ trợ.
Hiện nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam chỉ có một trang fanpage đã được cấp tích xanh của Facebook tại địa chỉ facebook.com/bảohiểmxãhội.

Trung tâm An toàn không gian mạng quốc gia đã đưa ra cảnh báo tuần về an toàn thông tin từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 4.
Theo đó, đơn vị này đã nhận được 286 phản ánh trường hợp lừa đảo do người dùng Internet Việt Nam thông báo qua hệ thống.
Qua kiểm tra và phân tích thì có nhiều trường hợp lừa đảo giả mạo website của ngân hàng, các trang thương mại điện tử, ví điện tử.
Và thực tế cho thấy đây là một trong những thủ đoạn quen thuộc mà các đối tượng thường sử dụng để tấn công lừa đảo người dùng.
Vì vậy người dân cần hết sức cẩn trọng.
Kiểm chứng kỹ các đường liên kết trước khi đăng nhập để tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Đây là danh sách các website giả mạo được Trung tâm An toàn Không gian mạng Quốc gia cảnh báo trong tuần vừa qua.
Một số có tên miền khá giống với những đơn vị, tổ chức, thương hiệu mà chúng giả mạo.
Song có thể nhận thấy các đường dẫn này lại có đuôi ít phổ biến như .store, .vip, .online hay một số khác là chuỗi ký tự, số lạ.
Trang web chính thống ấy thường có địa chỉ URL rất là ngắn gọn này.
Dễ nhớ và chính xác, thường bắt đầu bằng HTTPS và có biểu tượng hình cái khóa.
Trong khi đó, địa chỉ URL của các trang web giả mạo thường là khá là dài, phức tạp và không bắt đầu bằng HTTPS và không có biểu tượng khóa.
Cái thứ hai là thiết kế trang web.
Trang web chính thống thì thường có thiết kế chuyên nghiệp, dễ nhìn, dễ sử dụng.
trong khi đó các trang web giả mạo
Trang web giả mạo thường có thiết kế đơn giản, xấu hơn và thiếu tính chuyên nghiệp.
Bên cạnh đó, theo các chuyên gia, các website giả mạo thường yêu cầu người dùng cung cấp nhiều thông tin cá nhân nhằm đánh cắp dữ liệu cá nhân.
Một số trường hợp, ngay khi người dùng truy cập các website này sẽ xuất hiện những cảnh báo, đe dọa hoặc các chương trình trúng thưởng hấp dẫn với nhiều phần quà có giá trị để đánh lừa và dụ dỗ người dùng.
Điều hướng truy cập đến những website không an toàn khác có chứa mã độc.
Khi đăng nhập những trang web mà yêu cầu đăng nhập thì chúng ta phải kiểm tra xem đây có phải là trang web chính chủ không, hay là đây là những nội dung gì.
Nếu mà chỉ là một trang web để lấy thông tin thôi thì chúng ta không nên điền, chắc chắn là không nên điền vào.
Tại vì những cái trang web này sẽ lấy thông tin về đăng nhập những tài khoản ngân hàng, số chứng minh thư nhân dân hay là những thông tin liên quan đến phúc lợi xã hội khác.
Hiện nhóm ngành tài chính ngân hàng.
Đang là mục tiêu hàng đầu của các cuộc tấn công lừa đảo bằng website giả mạo.
Sau đó là ngành bán lẻ thương mại và giả mạo cơ quan chức năng.
Các trang web lừa đảo hầu hết là giả mạo các sàn thương mại điện tử nổi tiếng như Tiki, Shopee, Sendo.
Vì vậy, người dùng cần nâng cao nhận thức và hiểu biết của mình về các kỹ năng an toàn trên không gian mạng.
Xem được những cái nguồn gốc của trang web này có thật sự là do những cái tin nhắn này là có phải do phần mềm mình sử dụng gửi đến hay không.
Hay là chỉ là một số lạ thôi.
Thì chúng ta đặc biệt là không nên ấn vào những đường link từ số lạ.
Ngoài những lời khuyên trên thì khi mà chúng ta sử dụng những trình duyệt trên máy tính.
Chúng ta có thể cài thêm những tool hỗ trợ để có thể xác minh được đây có phải là một đường link độc hại hay không.
Thì những tool này sẽ luôn được update hàng ngày và phát hiện ra.
Để tránh trở thành nạn nhân của lừa đảo trực tuyến.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng Việt Nam khuyến cáo người dân cảnh giác, không truy cập vào các trang web đã được cảnh báo.
Luôn xác minh kỹ thông tin trước khi thực hiện.
Bất kỳ giao dịch chuyển tiền hay cung cấp thông tin cá nhân nào qua mạng.
Nếu phát hiện website lừa đảo, hãy báo cáo cho nhà cung cấp dịch vụ trực tuyến hoặc cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Với sự ra đời của các trung tâm thương mại và siêu thị đa trải nghiệm.
Nếu như trước đây thì khách hàng đến siêu thị hay trung tâm thương mại chủ yếu để mua sắm hàng hóa nhu yếu phẩm cho gia đình.
Thì hiện nay các siêu thị hiện đang đẩy mạnh kinh doanh mảng thực phẩm chế biến sẵn với nhiều món ăn đa dạng từ Việt Nam cho đến quốc tế.
Và cùng không gian ngồi thoáng mát, giá bán cạnh tranh thì dịch vụ này đang dần được các thực khách ưa chuộng.
Thay vì ra quán ăn thì nay họ có thể đến với siêu thị mua sắm và ăn uống tại chỗ.
Ghi nhận trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 tại siêu thị Yêu Môn Hà Đông và Lotte Tây Hồ.
Khu vực bày bán món ăn chế biến sẵn.
Chiếm khoảng lớn diện tích khu mua sắm.
Đến đây, khách hàng có đa dạng các món ăn từ trong nước đến quốc tế như sushi, sashimi, cơm, bánh mì.
Thời điểm ăn trưa, khu vực này thu hút đến hàng trăm lượt khách hàng, tấp nập người chọn món, người loay hoay tìm chỗ ngồi.
Trong những cái ngày cuối tuần hoặc là dịp lễ thì thông thường là mình cũng hay qua AEON để là đi chơi với bạn.
Tại vì ở trong này cũng khá là tiện, đồ ăn đa dạng cũng như là những cái đồ uống thì cũng khá là hấp dẫn.
Mình thấy là từ trước nay khi mà mình sử dụng thì mình đều khá là an tâm về chất lượng.
Của sản phẩm trong AEON vì là vệ sinh an toàn thực phẩm sạch sẽ và cũng như là để đảm bảo.
Các món ăn cũng bắt mắt và khá là hấp dẫn.
Thì mình cảm thấy như đồ ăn đây khá là chất lượng.
Đồ mình chủ yếu là mình mua bánh với cả những thực phẩm như là rau củ quả thì mình thấy rau củ quả khá là tươi.
Ngoài ra bánh thì mình cảm giác như bột bánh đây là nhập khẩu.
Nên là ăn cũng rất là thơm hơn so với những cái bánh ở bên ngoài.
Đợt lễ này thì em đi với bạn bè, đến đây thì mát mẻ.
Cũng.
Không quá là đông đúc, còn vệ sinh an toàn thực phẩm thì mình thấy sạch.
Từ đóng gói sản phẩm cho đến trưng bày, rồi đến cả quầy kệ các thứ mình thấy sạch.
Theo doanh nghiệp, mô hình phục vụ các món ăn chế biến sẵn nhằm mang đến những bữa ăn tiện lợi nhanh chóng.
Với hình thức phục vụ tại chỗ hoặc mua mang về cho người tiêu dùng.
Bên cạnh đó, về vấn đề chất lượng an toàn thực phẩm.
Các siêu thị cũng áp dụng những quy trình nghiêm ngặt từ nguồn gốc nguyên liệu đến quy trình sơ chế, chế biến.
Qua đó đảm bảo an toàn cho khách hàng, đặc biệt trong dịp lễ khi lượng khách hàng tăng cao. Năm nay với kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày thì để phục vụ tốt cái nhu cầu mua sắm của khách hàng tăng cao và chúng tôi dự kiến là lượng khách hàng sẽ tăng từ 70 đến 100%. Đồng thời về cái đảm bảo về vệ sinh an toàn thực phẩm thì đấy là cái điều mà Lotte Mart.
Và chúng tôi đã có một cái bộ phận kiểm soát từ việc mà nhập thực phẩm hoặc là sản phẩm hàng hóa ngay từ đầu vào và chúng tôi kiểm tra nghiêm ngặt cái phần về sản xuất chế biến tại chỗ.
Tất cả nhân viên của chúng tôi đều tuân thủ quy trình về vệ sinh an toàn thực phẩm đối với cá nhân và bảo quản thực phẩm.
Chúng tôi rất chú trọng đến vấn đề về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Và để thực hiện điều này thì ngay từ những cái khâu là làm việc với các nhà cung cấp.
Để lựa chọn những cái hàng hóa đảm bảo đúng tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm trước khi vào được đến siêu thị.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng đảm bảo về việc trưng bày đúng những cái tiêu chí mà.
Theo quy định của nhà nước.
Chúng tôi gia tăng thêm những cái vấn đề về kiểm soát chất lượng hàng hóa ngay theo tiêu chuẩn của AEON.
Theo các đơn vị khảo sát, thị trường kinh doanh ẩm thực tại Việt Nam sẽ có sự tăng trưởng ấn tượng trong năm 2024.
Dự kiến giá trị thị trường ngành F&B Việt Nam năm 2024 sẽ tăng 10,92% so với năm ngoái.
Sau khi hồi phục và tăng trưởng mạnh mẽ, ngành F&B sẽ tiếp tục phát triển với tốc độ tăng trưởng kép hàng năm.
Giai đoạn 2023 2027 đạt 10,.
Và dự kiến sẽ đạt giá trị 872.916 nghìn tỷ đồng vào năm 2027.
Là địa phương đăng cai năm du lịch quốc gia gắn với kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Tỉnh Điện Biên đang bước vào mùa cao điểm đón khách tới tham quan du lịch và trải nghiệm.
Chuỗi các hoạt động được tổ chức tại địa phương.
Và để đảm bảo an ninh an toàn tại các cơ sở lưu trú cho khách du lịch.
Thì lực lượng công an cơ sở đã tăng cường công tác.
Tuyên truyền kết hợp với kiểm tra những địa điểm lưu trú nhằm đảm bảo an ninh du lịch.
Góp phần xây dựng Điện Biên trở thành điểm du lịch an toàn và hấp dẫn.
Homestay của gia đình anh Dũng tại thành phố Điện Biên Phủ có thể phục vụ được khoảng 30 khách đến ăn ở và sinh hoạt.
Để đảm bảo trong công tác nắm người, nắm hộ, công an cơ sở đã thường xuyên xuống những cơ sở kinh doanh.
Theo hộ gia đình như thế này để tuyên truyền cũng như hướng dẫn để người dân đăng ký khai báo lưu trú thuận tiện nhất.
Bây giờ thì cái công tác khai báo rất đơn giản. Thì anh em có.
Cái nhóm khai báo cái lưu trú đấy.
Gia đình đến chốt số người thì mình sẽ báo lại cho anh em bên quản lý hộ tịch hộ khẩu.
Quản lý cái công tác lưu trú này để mọi người nắm được.
Chỉ cần cái dùng điện thoại thông minh thôi, thông báo nhắn tin qua app là có thể khai báo được rồi.
Và ngoài cái khai báo ra thì cũng thường xuyên nhắc nhở hướng dẫn chúng tôi.
Về cái công tác đảm bảo an toàn về an ninh trật tự trên địa bàn cũng như là trong khu vực chúng tôi tổ chức homestay này.
Nội dung là đảm bảo an ninh trật tự trong các cơ sở lưu trú.
Như chúng ta biết là tại cơ sở lưu trú được tiếp nhận rất là nhiều cái lượng khách.
Và mỗi một lượng khách, mỗi một đoàn khách, mỗi thành phần thì có những cái thành phần khác nhau.
Đối với cái nội dung này thì phòng cảnh sát quản lý hành chính đã chủ động tham mưu cho ban giám đốc.
Chỉ đạo lực lượng công an.
Cơ sở là bám nắm và thành lập các tổ kiểm tra đối với cơ sở lưu trú.
Để đảm bảo cái việc là tất cả những lượng khách lưu trú đến với tỉnh Điện Biên.
Sẽ có nơi để lưu trú và đặc biệt là cái nơi lưu trú đó đảm bảo an ninh trật tự.
Thời điểm này, Điện Biên có hơn 8.000 chỗ nghỉ cho khách.
Nhưng con số này khá khiêm tốn so với nhu cầu phục vụ trong dịp kỷ.
Niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và năm du lịch quốc gia.
Vì vậy, để đảm bảo an ninh an toàn cho du khách.
Lực lượng công an cũng tăng cường công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Bên cạnh đó, cũng phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để nhân dân kịp thời phát hiện các hoạt động, các đối tượng có dấu hiệu bất thường.
Kịp thời tố giác đến lực lượng công an.
Cái vấn đề đảm bảo an ninh trật tự là trên hết.
PC06 cùng với các đơn vị chức năng như PC07.
Cũng đã tuyên truyền người dân.
Một là vấn đề ký cam kết niêm yết giá.
Hai là cái liên quan đến vấn đề sơ đồ nhà ở.
Ba, liên quan đến vấn đề đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Bốn là vấn đề an ninh trật tự.
Đây là bốn cái tiêu chí mà liên quan đến cái công tác an ninh trật tự của lực lượng công an.
Đặc biệt là cảnh sát khu vực, lực lượng quản lý hành chính cấp cơ sở.
Và đối với phòng cảnh sát quản lý hành chính thực hiện trong cái năm 2024.
Để giúp cho tỉnh tổ chức thành công cái sự kiện 70 năm.
Chuyển sang lịch sử đường phố.
Khi các phương án đảm bảo an ninh trật tự đã được thực hiện nghiêm túc.
Đồng bộ, du khách trong và ngoài tỉnh sẽ có những trải nghiệm đáng nhớ nơi vùng đất hoa ban.
Và với mỗi cán bộ chiến sĩ công an Điện Biên.
Việc đảm bảo an ninh du lịch là góp phần xây dựng Điện Biên trở thành điểm du lịch an toàn, hấp dẫn. Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập.
Đặc biệt, hai cơ quan này thường xuyên theo dõi hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Ứng dụng công nghệ để kịp thời điều chỉnh linh hoạt, phù hợp thực tế.
Đảm bảo hệ thống hoạt động liên tục, không để xảy ra ùn tắc giao thông do chu kỳ đèn không hợp lý.
Phải phối hợp với cơ quan, đơn vị có liên quan thông tin kịp thời.
Tình hình giao thông trên cổng thông tin giao thông và nhóm phản ứng nhanh của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trường hợp phát hiện nguy cơ ùn tắc thì lập tức phối hợp, tham mưu phân luồng hợp lý.
Từ ngày 13 tháng 5 năm 2024, tuyến tàu biển Thành phố Hồ Chí Minh Côn Đảo sẽ chính thức đi vào hoạt động.
Phương tiện được đưa vào khai thác vận hành trên tuyến đường biển này sẽ là tàu cao tốc 1017 chỗ ngồi.
Mang tên Thăng Long.
Đại diện Phú Quốc Express cho biết Bộ Giao thông Vận tải và Cục Hàng hải đã chấp thuận.
Cho phép khai thác thử nghiệm tuyến vận tải hành khách bằng tàu biển trên tuyến tp hcm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tàu sẽ đón khách và khởi hành tại cảng Hiệp Phước, huyện Cần Giờ lúc 7 giờ 30 phút sáng.
Du khách có thể lên tàu trung chuyển tại bến Bạch Đằng quận 1 trước thời gian đó.
Tại Côn Đảo, tàu sẽ đón khách vào lúc 13 giờ hàng ngày tại cảng Bến Đầm.
Với thời gian di chuyển khoảng hơn 5 tiếng đồng hồ.
Giá vé dự kiến cho tuyến tp hcm Côn Đảo sẽ từ 615.000 đồng một khách.
Tới 1.100.000 đồng một khách tùy loại vé và thời điểm cao điểm.
Ngoài ra, hành khách có thể mua thêm vé trọn gói.
Bao gồm cả vé trung chuyển, vé xe đưa đón về trung tâm tại Côn Đảo.
Cũng như dịch vụ vận chuyển ăn nghỉ tại Côn Đảo.
Hiện các phòng vé của Phú Quốc Express cũng đã mở bán vé cho tuyến này.
Được biết, tuyến đường biển tp Hcm Côn Đảo đã được Phú Quốc Express.
Các ban ngành tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu chuẩn bị từ khá lâu.
Tàu cao tốc Thăng Long được Phú Quốc Express đóng mới để dành riêng cho tuyến này.
Và cảng Hiệp Phước đã được lựa chọn là cảng chính cho tuyến đường biển này tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê của cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Trong cao điểm dịp lễ ngày 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 sẽ đón trên 686.000 hành khách.
Với khoảng 4.280 chuyến bay so với cùng kỳ năm 2023, giảm 186 chuyến bay.
Dù lượng khách giảm nhưng sân bay Tân Sơn Nhất vẫn chủ động triển khai các phương án.
Đảm bảo an ninh, an toàn và tạo thuận lợi làm thủ tục cho hành khách.
Theo ghi nhận trong ngày 26 tháng 4, được xem là ngày cao điểm của kỳ nghỉ lễ.
Tuy nhiên, lượng khách tại sân bay có phần vắng so với dịp lễ năm trước.
Tại các khu vực kiểm soát, soi chiếu cũng được thực hiện nhanh chóng.
Dù lượng khách vắng nhưng các phương án đảm bảo an toàn cho hành khách.
Cũng được triển khai tại tất cả các khu vực trong nhà ga.
Công tác chuẩn bị về an ninh rồi khai thác ga, về hạ tầng cơ sở khu bãi.
Chúng tôi đã chuẩn bị và đã hoàn thành.
Bắt đầu từ ngày hôm nay là bước vào công tác chỉ phục vụ hành khách.
Ngoài ra thì cái việc phối hợp với các đơn vị.
Phục vụ mặt đất cũng như hãng hàng không.
Cũng đảm bảo cái việc tăng người trong những giờ cao điểm.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đưa lên cái website của cảng.
Là những cái thông tin về hành khách đi đến như thế nào.
Hãng nào bay ở sảnh nào.
Rồi vật phẩm nguy hiểm cần phải chuẩn bị để lại.
Và các loại giấy tờ cần thiết để đảm bảo hành khách đến đi được thông suốt hơn.
Phục vụ hành khách trong 5 ngày nghỉ lễ.
sân bay tân sơn nhất đã tạo ra một bộ phòng khách
Nhân sự là đoàn viên thanh niên sân bay Tân Sơn Nhất.
Và Đoàn Thanh niên Học viện Hàng không Việt Nam.
Trong các khung giờ cao điểm.
Đội ngũ đoàn thanh niên này có vai trò hỗ trợ hành khách.
Ở nhiều khu vực như khu an ninh soi chiếu.
Các quầy thủ tục check-in, sảnh công cộng nhà ga quốc nội.
Hàng ngày như vậy thì sẽ có 30 bạn động viên.
Tham gia tình nguyện hỗ trợ cho hành khách.
Từ 5 giờ cho đến 9 giờ.
Từ ngày 26 tháng 4 cho đến ngày 1 tháng 5.
Và đối tượng để hỗ trợ đó là những hành khách đi tàu bay.
Người lớn tuổi, phụ nữ mang thai.
Phụ nữ có em bé hoặc là những hành khách.
Mà có nhiều hành lý.
Và đặc biệt là giúp đỡ cho các hành khách.
Về thông tin chuyến bay.
Rồi hỗ trợ cho hành khách phía trước máy soi.
Để giúp cho hành khách đi lại được nhanh chóng và thuận tiện.
Ở đây thì nó làm việc rất là sốt sắng.
Với lại cũng tạo điều kiện cho người dân mà đi lại rất là dễ dàng.
Trước khi đi thì cũng lo vậy đó.
Tại vì cũng có đi một hai lần ở Phú Quốc.
Thì đợt này thì thấy rất là dễ dãi và rất là tốt.
Theo kế hoạch nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày.
Ngày 26 tháng 4 được nhận định là ngày đón lượng khách đông nhất.
So với các ngày còn lại.
Dự kiến có 693 chuyến bay đi và đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Tổng số lượng hành khách dự kiến gần 116.000 lượt.
Trước tình trạng đang thiếu hụt máy bay.
Cục Hàng không cũng chỉ đạo tăng slot tại cảng.
Đồng thời tăng cường khai thác vào các khung giờ tối để bổ sung tải.
Ngoài ra, để không mất thời gian.
Ngành hàng không lưu ý, hành khách khi sử dụng các giấy tờ photo.
Cần phải được công chứng thì thủ tục mới hợp lệ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt đô thị số 1.
Công ty vận hành Metro số 1 vừa có báo cáo đến.
Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh về chi phí dự kiến vận hành.
Theo công ty vận hành Metro số 1.
Nhằm đảm bảo tiến độ vận hành, khai thác thương mại trong năm 2024.
Công ty đã chủ động lập phương án.
Trong trường hợp công ty tham gia vào vận hành thử và có trách nhiệm tài chính.
Với các chi phí phát sinh, tổng chi phí dự kiến phát sinh là hơn 109 tỷ đồng.
Công ty này cũng cho biết, phương thức thực hiện là Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Cấp kinh phí từ ngân sách thành phố giao cho ban quản lý đường sắt đô thị.
Đặt hàng cho công ty để vận hành thử nghiệm trên tuyến metro số 1.
Công ty là đơn vị có nhiệm vụ tổ chức và phối hợp mọi hoạt động trên công trường.
Theo quy định chung về thử nghiệm và vận hành thử tại gói thầu CP3.
Mua sắm thiết bị cơ điện, đầu máy toa xe, đường ray và bảo dưỡng.
Trong trường hợp vận hành thử chưa được cấp.
Thì công ty được tạm ứng từ vốn điều lệ để thực hiện và thu hồi tạm ứng bổ sung vốn điều lệ.
Khi ban quản lý đường sắt đô thị nghiệm thu, thanh toán.
Trước đó, Ban Quản lý đường sắt đô thị thông tin về kế hoạch kiểm tra.
Và nghiệm thu phòng cháy chữa cháy toàn dự án, đánh giá an toàn hệ thống.
Bởi tư vấn độc lập để trình cơ quan chức năng thẩm định.
Và chứng nhận an toàn cho công tác thử nghiệm, vận hành.
Theo kế hoạch đề ra, tiến độ hoàn thành công tác thử nghiệm cuối tháng 5.
Việc đào tạo nhân sự hoàn thành trong tháng 7.
Như vậy, việc hoàn thành thi công dự án không đồng nghĩa với việc dự án có thể vận hành ngay lập tức.
Kết quả cấp chứng nhận an toàn hệ thống cũng như việc thẩm duyệt của các cơ quan chức năng.
Là một trong những yếu tố quan trọng để hoàn thành toàn dự án.
Theo đó, nếu trong điều kiện mọi việc diễn tiến thuận lợi.
Thì có thể đưa dự án vào giai đoạn khai thác vé miễn phí từ tháng 7 đến tháng 10.
Và khai thác thương mại trong quý 4 năm nay.
Chợ dự án và vườn ươm kịch bản là hai sân chơi được chú ý.
Trong khuôn khổ Liên hoan phim quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Đây là cơ hội cho những nhà làm phim trẻ trong khu vực được giao lưu, trình bày những dự án phim tiềm năng.
Chợ dự án Project Market là chương trình kế thừa.
Tinh thần từ Autumn Meeting gặp gỡ mùa thu.
Thu hút 56 dự án từ nhiều nước gửi về để lựa chọn ra 10 dự án.
Gồm 5 dự án phim nghệ thuật và 5 dự án phim giải trí.
Chợ dự án HIFF năm nay được sự hỗ trợ của cơ quan điện ảnh Pháp CNC.
Vườn ươm kịch bản Vietscript Lab là chương trình được đạo diễn nhà sản xuất Charlie Nguyễn.
Và đạo diễn nhà sản xuất Phan Gia Nhật Linh cầm trịch.
Ngoài ra còn có các đại diện của các nhà sản xuất điện ảnh lớn đến.
Để tìm kiếm những tài năng, những dự án tiềm năng.
Nó sẽ rất là cần thiết cho các bạn trẻ để các bạn có được những cái định hướng, cái tiếp cận. Bình thường như chúng tôi là những người mà đi dự liên hoan phim chuyên nghiệp, chúng tôi phải bỏ ra khoảng mấy trăm đô cho một ngày để dự các hoạt động như thế này, chưa kể vé máy bay đi lại, ăn ở để đến các liên hoan phim khác, để gặp những cái diễn giả mà chúng ta đang được tiếp cận như thế này. Và bây giờ chúng ta ngay thành phố Hồ Chí Minh, những người trẻ, những người làm phim với một cái chỉ một nỗ lực rất là nhỏ và chúng ta chịu khó đến đúng giờ là chúng ta có thể gặp được các cái diễn giả và nghe được các cái câu chuyện mà có thể giúp các bạn thay đổi cái định hướng một cách rõ ràng trong cái sự nghiệp của các bạn.
Những nhà sản xuất và giám tuyển liên hoan phim quốc tế tham gia chấm giải vườn ươm kịch bản.
Chờ dự án HIFF lần đầu tiên đều đánh giá cao.
Nhận xét chương trình đã tạo sân chơi cho những biên kịch trẻ tuổi.
Tạo cầu nối để những kịch bản tiềm năng được các nhà sản xuất lớn tìm thấy.
Kỳ vọng những kết quả trao giải sẽ khuyến khích những tài năng làm phim tương lai.
Mạnh dạn bước vào lĩnh vực nghệ thuật này.
Từ đầu tháng 4 này đã có ít nhất 7 ngân hàng điều chỉnh tăng lãi suất huy động.
Ở một số kỳ hạn khác nhau và theo nhiều phân tích cho thấy mặt bằng lãi suất tiết kiệm.
Hiện giảm khá sâu, khó có thể giảm thêm và được dự báo dần tăng trở lại.
Và tăng mạnh vào cuối quý 2 năm 2024 khi mà tín dụng cải thiện rõ nét.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Vietinbank mới đây tăng 0,2 điểm phần trăm lãi suất tiết kiệm áp dụng với các khoản tiền gửi.
triệu đồng trở lên của khách hàng cá nhân và là ngân hàng đầu tiên.
Trong nhóm Big Four tăng lãi suất tiết kiệm.
VPBank điều chỉnh từ 0,1 đến 0,5 điểm phần trăm ở tất cả kỳ hạn.
Kỳ hạn tăng cao nhất là 12 tháng, từ mức 4,2% lên 4,7% một năm khi gửi tại quầy.
Còn khi gửi trực tuyến từ 4,3% lên 4,8% một năm.
Mức tăng phổ biến tại các ngân hàng còn lại là 0,2 điểm phần trăm và chỉ áp dụng cho một số kỳ hạn.
Tại nhóm ngân hàng tư nhân, một số đơn vị đang áp dụng mức lãi suất ở mức cao hơn.
So với thị trường khoảng từ 3 đến 3,3% một năm cho kỳ hạn từ 1 đến 5 tháng là Kiên Long Bank, Bảo Việt Bank, NCB. Đây cũng là tín hiệu sớm cho thấy lãi suất huy động đã gần chạm đáy. Tôi cho rằng hiện nay thì cái mặt bằng lãi suất đã là cái mức rất là thấp rồi và cái dư địa mà giảm thêm nó sẽ khá là khó, mà thay vào đó là cái khả năng tăng của lãi suất huy động là khá cao. Tuy nhiên là tôi cho rằng.
đây là tính hiệu sớm cho thấy lãi suất huy động đã gần chạm đáy
Có thể nó sẽ mạnh hơn trong cái thời kể từ cái giai đoạn tháng 6 trở về đi, khi các ngân hàng đã bắt đầu giải ngân ra khá lớn.
Và cái lượng tín dụng của mình.
Sau đà giảm từ tháng 3 năm ngoái đến nay, đây là lần đầu tiên các ngân hàng quay trở lại tăng lãi suất tiết kiệm.
Nguyên nhân được cho là tín dụng thời gian gần đây tăng khá nhanh sau 2 tháng giảm đầu năm.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến cuối tháng 3 năm 2024, tổng dư nợ tín dụng trên địa bàn thành phố.
Đạt 3,575 triệu tỷ đồng, tăng 1,9% so với tháng trước và tăng 0,96% so với cuối năm 2022.
Tăng trưởng tín dụng cải thiện cũng cho thấy chính sách tiền tệ tín dụng và lãi suất phát huy tác dụng.
Như các cái phân tích trước đây thì tín dụng đầu năm thì nó mang tính chất thời vụ và yếu tố của cái dịp Tết cổ truyền âm lịch.
Tuy nhiên, do những chuyển biến tích cực từ nền kinh tế, nhất là các hoạt động thương mại, dịch vụ, du lịch và xuất khẩu.
Đã và đang chuyển biến tích cực.
Thì tín dụng sẽ có những cái tăng trưởng và phát triển nhằm đáp ứng cái nhu cầu vốn cho người dân và doanh nghiệp.
Đặc biệt với cơ chế chính sách về tiền tệ, tín dụng, đặc biệt chính sách lãi suất hiện nay.
Thì nó không chỉ là hỗ trợ cho khách hàng, người dân và doanh nghiệp về chi phí vay vốn.
Mà còn kích thích cái nhu cầu phát triển sản xuất kinh doanh.
Trên cơ sở đó là thúc đẩy tăng trưởng tín dụng.
Lãi suất giảm là tin vui cho những người muốn rót tiền vào kênh an toàn.
Song với nhiều người khác lại thường trực nỗi lo điều này.
Sẽ kéo theo lãi suất cho vay khó giảm tiếp.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các chuyên gia, mặt bằng lãi đầu vào sẽ không thể tăng nóng trên diện rộng.
Mà chỉ ở một số đơn vị với mức tăng vừa phải, nên việc tăng ngày lãi suất cho vay là chưa đáng lo ngại.
Như vậy thì nhu cầu hiện nay thu hút tín dụng của các ngân hàng nó sẽ vẫn khá là cao.
Do đó chính vì thế mà nhiều khả năng cao là các ngân hàng sẽ duy trì một cái mặt bằng lãi suất cho vay thấp.
Để mà duy trì cái mức tăng trưởng tín dụng hiện tại.
NIM trung bình của các ngân hàng hiện nay đang vẫn duy trì cái mặt bằng khá là tốt.
Để mà duy trì cái tốc độ tăng trưởng trong năm nay.
Do đó chính vì thế mà tôi dự phóng là có thể sẽ không cần phải.
Có thể là cái áp lực mà tăng lãi suất cho vay sẽ không cao trong cái thời điểm năm 2024.
Mà vẫn sẽ duy trì ở mặt bằng thấp.
Tại vì khi mà lãi suất tăng thì nó đồng nghĩa với việc chi phí vốn của doanh nghiệp tăng lên.
Chi phí vốn vay của doanh nghiệp tăng lên thì nó dẫn đến là cái biên lợi nhuận của doanh nghiệp.
Có thể nó sẽ bị co hẹp lại do cái doanh thu có thể chưa phát triển mạnh bằng.
Hoặc là cái vấn đề mà các cái chi phí đầu vào của doanh nghiệp nó cũng tăng nữa.
Thì việc mà chi phí vốn tăng nó sẽ càng làm cho cái biên lợi nhuận của doanh nghiệp.
Nó ngày càng ít hơn.
Thì do đó doanh nghiệp họ sẽ thận trọng với những cái việc mà tái đầu tư sản xuất kinh doanh.
Hay là vay vốn để nhằm cho mục đích phát triển hơn nữa.
ngân hàng nhà nước đặt mục tiêu tăng trưởng tín dụng khoảng mười năm
15%, ước tính khoảng 2 triệu tỷ đồng sẽ được đưa vào nền kinh tế.
Các ngân hàng có điều kiện để đẩy mạnh cho vay thay vì hạn chế room như các năm trước.
Nên đang từng bước kích cầu vốn thông qua các chương trình lãi suất ưu đãi.
Cho cả khách hàng doanh nghiệp cá nhân và kỳ vọng lực cầu vốn sẽ tăng trở lại.